Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 11 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thời tiết miền Bắc những ngày này đang duy trì nắng ráo vào ban ngày. Nền nhiệt tăng nhưng không quá 34 độ C, chưa chạm ngưỡng nắng nóng. Đến chiều tối, mưa dông nhiều khả năng trở lại trên diện.
Rộng. Miền Bắc bước vào một đợt mưa mới kéo dài nhiều ngày. Tại Trung Bộ và Tây Nguyên, cơ quan khí tượng cảnh báo nguy cơ hạn hán và sạt lở, sụt lún đất do hạn hán ở nhiều địa phương liên tục trong các ngày 12 đến 20 tháng 5.
Tổng lượng dòng chảy trên các sông đều thiếu hụt, có nơi thiếu hụt lên đến 89%.
Hạn hán làm giảm năng suất, sản lượng cây trồng, giảm diện tích gieo trồng, tăng chi phí sản xuất nông nghiệp, tăng giá thành và giá cả lương thực, giảm tổng giá trị sản phẩm chăn nuôi.